Lũ quét và sạt lở đất. Mưa xuất hiện giúp cho nền nhiệt ngày mai ở miền Bắc tiếp tục giảm, cao nhất trong ngày mai hầu hết chỉ thấp dưới 32 độ.
Riêng khu vực ven biển và các tỉnh Nam Đồng Bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội, là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to.
Nên nhiệt độ giảm xuống chỉ còn từ 29 đến 31 độ.
Giải hội tụ nhiệt đới cũng ảnh hưởng tới cả khu vực Bắc miền Trung, mang đến mưa rào và dông cho khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cục bộ ở Thanh Hóa và Nghệ An sẽ có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Vì thế nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh phía Bắc miền Trung giảm xuống còn từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế dù mưa chỉ xuất hiện một vài nơi nhưng mây cũng nhiều.
Vì thế nền nhiệt ở khu vực này cũng hạ xuống còn từ 34 đến 36 độ.
Ở phía Nam, khối không khí biển ổn định tiếp tục bao trùm, vì thế ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong đêm nay và chiều tối mai vẫn chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên từ 30 đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ ở ngưỡng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua Bắc Bộ.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ cũng như phần phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có mưa rào và dông ở mức rải rác, tầm nhìn xa thấp dưới 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Trường Sa trời không mưa, gió Tây Nam cấp 5 có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.